khỏe mạnh thì chúng ta cũng phải tìm đến chuyên gia để các bác có những lời tư vấn và hỗ trợ cho

định nhất một lần nữa thì xin cảm ơn bác sĩ về những chia sẻ rất cụ thể vừa rồi và cảm ơn bác sĩ đã dành
Tư vấn và hỗ trợ cho xây dựng cái chế độ ăn cũng như là một số những cái thuốc hỗ trợ để cho cái đường tiêu hóa của con ổn định nhất. Một lần nữa thì xin cảm ơn bác sĩ về những chia sẻ rất cụ thể vừa rồi.
Trẻ nhỏ với hệ tiêu hóa non nớt thường dễ bị mắc các bệnh đường tiêu hóa hơn người lớn rất nhiều.
Điều này một mặt có thể giúp kích thích hệ miễn dịch cho trẻ.
Nhưng mặt khác, nếu không được điều trị kịp thời, nhiều bệnh có thể biến chứng nguy hiểm.
Các bậc cha mẹ cần cho con đi khám bác sĩ ngay khi có những dấu hiệu bất thường.
Không chủ quan, nhầm lẫn với các bệnh lý khác và tự ý cho trẻ sử dụng thuốc hạ sốt hay thuốc kháng sinh.
Khoa nhi, hệ thống Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh được đầu tư xây dựng theo tiêu chuẩn quốc tế.
Cung cấp các dịch vụ chăm sóc sức khỏe hàng đầu, hướng tới mục tiêu tạo ra môi trường khám chữa bệnh thân thiện với bệnh nhi.
Đặc biệt, tiêu chí an toàn, chống lây nhiễm chéo luôn được chú trọng.
Chuyên khoa được trang bị hệ thống máy móc hiện đại thế hệ mới, nhập khẩu đồng bộ từ các nước tiên tiến.
Và đội ngũ các chuyên gia, bác sĩ hàng đầu.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình cũng đã hết. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại vào khung giờ này ngày mai.